Nhân kỷ niệm 80 năm ngày truyền thống công nhân vùng mỏ, truyền thống ngành than.
Chiều nay tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi gặp mặt đoàn đại biểu ngành than và tỉnh Quảng Ninh.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang biểu dương và chúc mừng thành tích của Đảng bộ.
Chính quyền nhân dân tỉnh Quảng Ninh và tập thể các thế hệ cán bộ, công nhân viên, người lao động.
Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam, Tổng công ty Đông Bắc đã đạt được thời gian qua.
Những năm tới là thời kỳ Việt Nam thực hiện đầy đủ các cam kết trong cộng đồng ASEAN và WTO.
Tham gia các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới, hội nhập quốc tế với tầm mức sâu rộng hơn nhiều so với giai đoạn trước.
Bối cảnh đó đặt ra cho tỉnh Quảng Ninh và ngành than nhiệm vụ rất nặng nề.
Đòi hỏi phải tiếp tục quán triệt vận dụng sáng tạo các chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước.
Trọng tâm là nghị quyết Đại hội Đảng lần thứ 12, các nghị quyết kết luận của Ban Chấp hành Trung ương khóa 12. Nghiên cứu đề xuất với Trung ương.
Cơ chế, về chính sách đặc thù phù hợp nhằm khai thác tốt nhất tiềm năng tổng hợp đặc biệt.
Lợi thế so sánh nổi trội và cơ hội phát triển để tạo ra những bước đột phá của tỉnh.
Thúc đẩy phát triển vành đai kinh tế Vịnh Bắc Bộ và tạo cái thế để chủ động chúng ta tham gia vào cái hành lang kinh tế giữa ASEAN và Trung Quốc.
Đối với ngành than, chúng ta vẫn phải tập trung các nguồn lực.
Với tinh thần chủ động sáng tạo trong hoạt động sản xuất kinh doanh.
Để luôn luôn đảm bảo được vai trò là một trong những ngành công nghiệp chủ chốt của đất nước.
Một trong ba trụ cột đảm bảo an ninh năng lượng quốc gia.
Tiếp tục đầu tư nâng công suất các mỏ hiện có và xây dựng thêm các mỏ mới.
Rồi nghiên cứu đề xuất chiến lược phát triển mỏ than đồng bằng sông Hồng.
Chủ tịch nước cũng tin tưởng với sự quan tâm của Đảng, Nhà nước, với truyền thống kỷ luật và đồng tâm.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Cùng với cán bộ công nhân viên chức người lao động ngành than.
Sẽ tiếp tục phát huy truyền thống vẻ vang của công nhân vùng mỏ và ngành than trong 80 năm qua.
Nỗ lực phấn đấu, đoàn kết nhất trí, vượt qua khó khăn thách thức, giành được những thành tựu to lớn hơn nữa.